Vâng thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia thì từ đêm ngày hôm nay cho đến ngày 15 tháng 5.
Khu vực Bắc Bộ có mưa rào và rông, cục bộ có mưa to.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế thì trời nắng, có nơi nắng nóng.
Riêng từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh thì từ đêm nay sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa to, thời gian mưa tập trung vào lúc chiều tối và đêm.
Còn khu vực các tỉnh miền Đông Nam Bộ từ ngày 12 đến ngày 15 tháng 5 có nắng nóng.
Các khu vực khác chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
ngày nắng, có nơi nắng nóng. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.